Theo quy định của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, bắt đầu từ ngày 3 tháng 5, các em học sinh lớp 9 phải nộp phiếu đăng ký dự tuyển vào lớp 10 trung học phổ thông năm học 2019-2020 tại trường trung học cơ sở nơi các em đang học.
Thí sinh tự do, thí sinh tỉnh ngoài có nguyện vọng đăng ký dự tuyển vào lớp 10 trung học phổ thông tại Hà Nội, nộp phiếu tại các phòng giáo dục và đào tạo quận, huyện, thị xã thuộc thành phố Hà Nội.
Sở Giáo dục và Đào tạo lưu ý học sinh khi viết phiếu đăng ký dự tuyển vào lớp 10 phải khai đầy đủ chính xác các thông tin trên phiếu, trong đó lưu ý phần thông tin cá nhân.
Khi viết phiếu đăng ký dự tuyển, học sinh cần lưu ý mỗi em được đăng ký nguyện vọng dự tuyển vào hai trường trung học phổ thông công lập trong cùng một khu vực tuyển sinh.
Hai nguyện vọng này xếp theo thứ tự nguyện vọng 1 và nguyện vọng 2.